Thưa quý vị, tối qua ngày 30 tháng 5, Công an tỉnh Phú Yên đã có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt giam đối với Đoàn Minh Hải, 34 tuổi, trú tại khu phố Phú Hiệp 3, phường Hòa Hiệp Trung, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên về tội giết người.
Trong quá trình sinh hoạt, Hải mâu thuẫn với bố mẹ vợ và em trai vợ, sau đó Hải và vợ ly hôn.
Hải nhiều lần đến nhà vợ thăm hỏi nhưng bị gia đình vợ cản trở.
Đến trưa ngày 28 tháng 5, Hải mang búa và dao đến nhà vợ cũ rồi ra tay sát hại bố, mẹ vợ và vợ cũ.
Sau khi gây án, Hải vào quận Bình Tân, tp hcm lẩn trốn. Khi đối tượng định trốn sang Campuchia thì bị bắt giữ.